Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nước này cần phải không ngừng đổi mới tiềm lực quân sự.
Đẩy nhanh tiến độ tăng cường khả năng phòng thủ trong bối cảnh tình hình phức tạp trên bán đảo Triều Tiên.
Tuyên bố này được đưa ra tại phiên họp toàn thể mở rộng lần thứ 8 của Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên diễn ra từ ngày 16 đến 18 tháng 6.
Theo tuyên bố này, những nhiệm vụ cốt lõi nhằm thúc đẩy năng lực quốc phòng được đặt ra trước đó đã đi đến thành công.
Tuy nhiên, vẫn tồn tại một số vấn đề ở một số lĩnh vực.
Trong đó nghiêm trọng nhất là sự cố phóng vệ tinh trinh sát quân sự, chiến lược quan trọng trong lĩnh vực phát triển không gian của Triều Tiên.
Theo đó, Triều Tiên cũng tái khẳng định cam kết sớm đưa vệ tinh này vào quỹ đạo.
Bình Nhưỡng cho rằng các mục tiêu phát triển năng lực quân sự được đưa ra tại phiên họp gồm 5 điểm đều rất quan trọng.
Song việc phát triển vệ tinh trinh sát quân sự có tầm ảnh hưởng đáng kể đối với triển vọng tăng cường lực lượng vũ trang của Triều Tiên.
Trước đó, KCNA xác nhận Bình Nhưỡng đã phóng vệ tinh trinh sát quân sự Malligyong 1 gắn tên lửa đẩy kiểu mới Chollima 1 vào sáng ngày 31 tháng 5. Tuy nhiên, vụ phóng đã thất bại.
Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua đã có cuộc hội đàm tại Bắc Kinh nhân chuyến thăm 2 ngày của người đứng đầu ngành ngoại giao Trung Quốc.
Ngành ngoại giao Mỹ tới Trung Quốc. Cuộc hội đàm được đánh giá là tích cực và mang tính xây dựng.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định hai quan chức ngoại giao hàng đầu của Washington và Bắc Kinh đã có cuộc hội đàm thẳng thắn, thực chất và mang tính xây dựng.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Blinken đã nhấn mạnh tầm quan trọng của ngoại giao và duy trì các kênh liên lạc mở về toàn bộ các vấn đề để giảm nguy cơ nhận thức và tính toán sai lầm.
Ngoại trưởng Mỹ cũng mời người đồng cấp Trung Quốc tới Washington để tiếp tục thảo luận.
Các quan chức ngoại giao khác của Mỹ cũng tiết lộ, hai vị ngoại trưởng đều bày tỏ mong muốn ổn định mối quan hệ giữa hai cường quốc, ngăn chặn nguy cơ cạnh tranh dẫn đến xung đột.
Trong khi đó, truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin, Ngoại trưởng Tần Cương khẳng định.
Cam kết của Bắc Kinh xây dựng quan hệ ổn định, có thể dự đoán và mang tính xây dựng với Washington.
Ông Blinken là nhà ngoại giao cấp cao đầu tiên của Mỹ thăm Trung Quốc trong 5 năm qua.
Giới quan sát kỳ vọng chuyến thăm sẽ mở đường cho các cuộc gặp song phương khác trong những tháng tới.
Đây cũng được cho là tiền đề cho các cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại các hội nghị thượng đỉnh đa phương vào cuối năm.
Nước Mỹ đã trải qua một đêm bạo lực trong dịp cuối tuần, với ít nhất 4 người thiệt mạng và hơn 20 người khác bị thương trong các vụ xả súng ở bang Illinois, Missouri và Washington.
Cảnh sát cho biết ít nhất một người thiệt mạng và 19 người khác bị thương.
Trong vụ xả súng tại một trung tâm thương mại ở ngoại ô phía tây nam thành phố Chicago, bang Illinois. 7 người trong số những người bị thương hiện đã được xuất viện.
Vụ xả súng trên xảy ra vài giờ sau khi có hai người thiệt mạng và ba người bị thương tại lễ hội âm nhạc khiêu vũ điện tử Beyond Wonderland ở bang Washington.
Cảnh sát cho biết nghi phạm đã bắn ngẫu nhiên vào đám đông.
Trong khi đó, một vụ xả súng gây chết người khác đã diễn ra vào khoảng 1 giờ sáng ở St. Louis, bang Missouri, khiến một người thiệt mạng và 9 người khác bị thương.
Tổng thống Uganda Yoweri Museveni tuyên bố sẽ loại bỏ các chiến binh thực hiện vụ thảm sát ít nhất 41 người trong cuộc tấn công khủng bố và hèn nhát nhắm vào một trường trung học ở miền Tây của nước này.
Trước đó, các thành viên của lực lượng dân chủ đồng minh nổi dậy đã giết hại các học sinh vào chiều ngày 16 tháng 6 tại một trường trung học gần biên giới với Cộng hòa Dân chủ Congo.
Những kẻ tấn công cũng đã bắt cóc 6 học sinh và chạy trốn. Hiện chưa rõ số phận của các học sinh này.
Vụ tấn công trên đã thu hút sự lên án.
Rộng rãi của quốc tế, người dân Uganda bị sốc trước vụ tấn công.
Tổng thống Museveni cho biết chính phủ cũng sẽ điều tra xem có bất kỳ sai sót nào hay không khi vụ tấn công xảy ra mà chính quyền không nắm được thông tin tình báo.
Liên quan tới vụ chìm tàu chở người di cư ở ngoài khơi Hy Lạp mới đây khiến ít nhất 78 người thiệt mạng, nhà chức trách Pakistan đã bắt giữ 10 người với cáo buộc buôn người.
Greece has declared 3 days of
lực lượng an ninh cho biết chín người đã bị bắt
Người đã bị giam giữ ở vùng Kashmir do Pakistan quản lý, nơi có phần lớn các nạn nhân, và một người ở Gujarat, một thành phố từ lâu đã trở thành bàn đạp cho người di cư.
Những đối tượng này hiện đang bị điều tra vì có liên quan đến việc đưa người di cư lên tàu tới Hy Lạp.
Tổ chức Di cư Quốc tế và Cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc cho biết có khoảng 400 đến 750 người được cho là ở trên thuyền vào thời điểm gặp nạn.
Ngày 17 tháng 6, Bộ Ngoại giao Pakistan thông báo 12 công dân đã sống sót, nhưng không có thông tin về số người trên thuyền.
Thủ tướng Pakistan đã tuyên bố quốc tang vào ngày hôm nay và ra lệnh trấn áp ngay lập tức các đối tượng tham gia đường dây buôn người với cam kết về các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc.
Số nạn nhân tử vong sau vụ vỡ đập Nova Kakhovka ở Ukraine đã tăng lên hàng chục người.
Còn tại Brazil, một trận bão nhiệt đới quét qua đã khiến nhiều người thiệt mạng và mất tích.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Các quan chức Kiev cho biết số người tử vong vì lũ lụt sau vụ vỡ đập Nova.
Kakhovka đã tăng lên 16 người ở Ukraine.
Trong khi đó, giới chức Nga cho biết 29 người đã thiệt mạng ở các vùng lãnh thổ mà Moscow kiểm soát.
Việc vỡ đập Nova Kakhovka vào ngày 6 tháng 6 đã dẫn đến tình trạng lũ lụt trên một vùng đất rộng lớn ở miền nam Ukraine.
Vào các khu vực do Nga kiểm soát, phá hủy đất nông nghiệp và cắt đứt nguồn cung nông sản cho người dân.
Ukraine cáo buộc Nga đã cho nổ tung con đập từ thời Liên Xô cũ nằm dưới sự kiểm soát của Moscow.
Kể từ những ngày đầu nổ ra chiến sự Nga-Ukraine vào.
Năm 2022. Ngược lại, Điện Kremlin cáo buộc Kiev đã phá hoại đập thủy điện này.
Nơi có một hồ chứa có kích thước bằng hồ muối lớn của nước Mỹ.
Trong khi đó, tại Brazil đã có ít nhất 12 người thiệt mạng, 5 người mất tích và gần 3.000 người mất nhà cửa.
Sau khi một trận bão nhiệt đới quét qua bang Rio Grande do Sul ngày 16 tháng 6 vừa qua.
Chính quyền bang đã thực hiện khoảng 2.400 cuộc giải cứu và hoạt động tìm kiếm, cứu nạn vẫn đang diễn ra hết sức khẩn trương.
Cơ quan chức năng đưa ra cảnh báo.
Nguy cơ sạt lở đất còn tiếp diễn ở một số khu vực.
Chính phủ liên bang cũng cam kết cung cấp viện trợ nhân đạo và hỗ trợ cho các nỗ lực tái thiết, khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA đã nâng triển vọng nhu cầu dầu thế giới lên mức cao kỷ lục 102,3 triệu thùng một ngày trong năm nay.
Đồng thời cho biết nhu cầu này sẽ được hỗ trợ bởi các nền kinh tế đang phát triển nhanh hơn ở các nước phát triển.
Trong báo cáo thị trường trung hạn mới nhất được công bố trong tuần qua.
IEA dự báo nhu cầu dầu mỏ toàn cầu sẽ tăng lên 6% từ năm 2022 đến năm 2028.
Lên mức 105,7 triệu thùng một ngày, tăng 5,9 triệu thùng một ngày so với mức của năm 2022.
Mức tăng trưởng trên sẽ được hỗ trợ bởi nhu cầu mạnh mẽ từ lĩnh vực hóa dầu và hàng không.
Theo báo cáo, khoảng 3 phần tư mức tăng trưởng trong giai đoạn 6 năm tới năm 2028.
sẽ đến từ năm hai nghìn hai mươi tám
Á, trong đó Ấn Độ sẽ vượt qua Trung Quốc để trở thành nguồn tăng trưởng chính vào năm.
2027, nhu cầu dầu mỏ ở Bắc Mỹ và châu Âu sẽ thu hẹp lại.
Tuy nhiên, IEA lưu ý rằng lĩnh vực hóa dầu toàn cầu sẽ vẫn là động lực chính thúc đẩy tăng trưởng nhu cầu dầu toàn cầu.
Cơ quan năng lượng quốc tế cũng cho biết dự kiến đầu tư vào thăm dò và sản xuất dầu khí.
sẽ đạt năm trăm hai mươi tám tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi ba mức cao nhất kể từ năm hai nghìn mười năm và tăng mười một

cơ quan năng lượng quốc tế cũng cho biết dự kiến đầu tư và thăm dò vào sản xuất dầu khí sẽ đạt năm trăm hai mươi tám tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi hai
Hai hãng sản xuất máy bay hàng đầu thế giới là Boeing và Airbus mới đây đã dự báo.
Số lượng máy bay thương mại được đưa vào hoạt động trên toàn thế giới sẽ tăng gấp đôi trong vòng 20 năm tới.
Cụ thể, theo Boeing sẽ có hơn 48.000 máy bay mới được đưa vào sử dụng vào năm 2042.
So với 24.500 máy bay trong năm ngoái.
Hãng sản xuất máy bay của Mỹ cũng kỳ vọng các hãng hàng không giá rẻ sẽ tăng gấp đôi quy mô trong 20 năm tới.
Trong khi đó, đối thủ của Boeing là Airbus dự báo thế giới sẽ cần 40.850 máy bay chở khách và hàng hóa vào năm 2042.
Nâng tổng số máy bay trên toàn cầu lên hơn 46.500 chiếc.
Cả Boeing và Airbus đều cho rằng ngành công nghiệp hàng không đang phục hồi trở lại sau đại dịch COVID-19.
Tăng trưởng kinh tế toàn cầu cũng sẽ khiến nhu cầu sử dụng máy bay thương mại và vận tải tăng mạnh trong thời gian tới.
Thưa quý vị, phải mất rất nhiều năm đại dương.
Mới kiến tạo được rạn san hô để trở thành linh hồn của biển và làm nhà cho tôm cá trú ngụ và sinh sản.
Vậy mà nhiều người lại hủy diệt chúng chỉ vì miếng cơm manh áo tạm bợ của mình.
Có một ví von rằng nạn tàn sát san hô chẳng khác gì lâm tặc phá rừng dưới đáy biển.
Nếu việc ngăn chặn phá rừng trên bờ đang khó khăn thì dưới biển còn khó khăn hơn.
Thế nhưng thành phố Makassar, tỉnh Nam Sulawesi của Indonesia lại tìm ra được giải pháp cho vấn nạn này.
Để rồi trải qua 20 năm bảo tồn, những rạn san hô dọc eo biển Makassar đã được phục hồi đáng kể.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Năm trước, các rạn san hô ở vùng biển thuộc quần đảo Spemung, thuộc eo biển Makassar ở Indonesia, chỉ là những mảnh vụn.
Do những ngư dân khai thác thủy sản bất hợp pháp thường xuyên đánh thuốc nổ và đầu độc để đánh bắt cá.
Chúng tôi cần phải sống, nhưng cơ hội kiếm được một công việc tử tế rất khó.
Việc duy nhất chúng tôi có thể làm là đánh bắt trái phép. Vì thế chúng tôi đã đánh thuốc nổ ở các rạn san hô.
Nhưng giờ đây, chính những ngư dân này lại là lực lượng đi đầu trong nỗ lực bảo tồn san hô.
Dưới sự hướng dẫn của nhà khoa học Sia Fiudin Yusuf, họ cùng nhau làm việc để phục hồi những rạn san hô.
Mà họ từng phá hủy.
Tôi quan sát và tìm hiểu thói quen của ngư dân trên đảo, dần dần làm quen và trở thành thành viên trong cộng đồng ấy.
Sau đó, cố gắng tác động để người dân có thể thay đổi suy nghĩ từ việc đánh bắt, hủy diệt sang xây dựng và bảo tồn.
Chúng tôi dựa vào chính sức mạnh của cộng đồng để lan tỏa kiến thức, từ đó thay đổi nhận thức.
Kami ini mereka bisa bercerita kepada teman-teman lainnya. Thời điểm đầu, chỉ có một số người tham gia vào quá trình này, nhưng sau đó chính họ đã lôi kéo được những người khác. Jadi dampaknya juga cukup luas walaupun.
Bằng cách lắp đặt các cấu trúc khung hình mạng nhện, ông Yusuf cùng những ngư dân đã hỗ trợ quá trình tái tạo 20.000 mét vuông rạn san hô bị phá hủy.
Tuy nhiên, mọi việc ban đầu không dễ dàng như thế. Những nỗ lực của ông Yusuf từng bị phản đối khi những ngư dân quanh đảo cho rằng hành động của ông sẽ tước đi kế sinh nhai của họ.
Lúc đầu người dân trên đảo Badi không chấp nhận ông ấy, bởi chúng tôi nghĩ rằng ông ấy sẽ phá hủy sinh kế của chúng tôi.
Nhưng chính ông ấy là người đã giúp.
Chúng tôi hiểu rằng san hô là ngôi nhà của cá mà những ngư dân như chúng tôi phụ thuộc vào nguồn lợi đó.
Theo hồ sơ của Tổ chức Hòa bình Xanh Greenpeace, các rạn san hô ở Indonesia có diện tích lên tới gần 51.000 km vuông, chiếm 18% tổng diện tích các rạn san hô trên thế giới và 65% tổng diện tích trong tam giác san hô.
Tam giác san hô của Indonesia, Philippines và khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương cần phải được bảo tồn cho các thế hệ tương lai.
Điều mà chúng tôi đang làm chỉ là những nỗ lực nhỏ, nhưng hy vọng có thể lan tỏa đến những khu vực khác trên thế giới. Warisan dunia yang ada dalam air itu akan tetap dinikmati oleh anak-anak cucu kita. Saya pikir ini adalah upaya kecil.
Sau đảo Badi, ông Syafiuddin Yusuf bắt đầu hướng những nỗ lực của mình sang hai hòn đảo lân cận là Barang Lompo và Samalona, nơi mà diện tích san hô bị phá hủy lên tới 45.

sau đảo badi ông syafiuddin yusuf bắt đầu hướng những nỗ lực của mình sang hai hòn đảo lân cận là barang lompo và samalona nơi mà diện tích là barang lompo và samalona nơi mà diện tích là barang lompo và samalona